Nhằm hạn chế tình trạng quá tải cho lực lượng y tế và loại nhanh F0 ra khỏi cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, trưởng bộ phận đặc biệt của Bộ Y tế tại.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra và thăm hỏi, động viên, hướng dẫn người dân tại quận Thủ Đức tự thực hiện.
Test nhanh tại nhà. Đây là kế hoạch chiến lược mới của Bộ Y tế nhằm loại nhanh F0 ra khỏi cộng.
Đồng, đảm bảo các vùng an toàn. Việc test nhanh sẽ do người dân tự thực hiện theo từng hộ.
Gia đình với sự giám sát của nhân viên y tế. CDC Thành phố Hồ Chí Minh hướng dẫn người dân tự thực hiện 7 bước test.
Nhanh như sau. Bước 1, chuẩn bị tuýp dung dịch đệm theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Bước 2.
Tiến hành tự lấy mẫu trước gương hoặc thực hiện thao tác lấy mẫu cho các thành viên trong gia đình.
Bước 3. Dùng tay xoay đều tăm bông trong tuýp nhựa chứa dung dịch đệm, nhúng que tăm bông lên xuống.
Trong dung dịch đệm khoảng 10 lần. Bước 4, chuyển tay lên phần thân chuyến tuýp, bóp chặt và.
Rút từ từ que tăm bông, đảm bảo vắt sạch toàn bộ dung dịch còn đọng trên đầu tăm bông xuống đáy tuýp. Em làm như thế khoảng 10 vòng nhá.
Bước 5. Đóng chặt nắp màng lọc, lắc đều dung dịch trong tuýp bằng tay khoảng 5 lần.
Bước 6, ghi tên mỗi thành viên trong từng khay test tương ứng, nhỏ 3 đến 5 giọt dung dịch trên vào.
Giếng test theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Bước 7, đọc kết quả sau 15 cho đến 30 phút theo.
Hướng dẫn của nhà sản xuất. Sau khi tự lấy mẫu, người dân sẽ tự đọc kết quả theo hướng dẫn phân.
Tích kết quả của nhà sản xuất. Nếu trên thiết bị xuất hiện một vạch là âm tính và hai vạch là.
Dương tính. Cuối cùng người dân báo cáo kết quả và nộp lại khai test cho cán bộ y tế để tổng hợp.
Chúng ta tổ chức hướng dẫn cho người dân lấy mẫu tại nhà hoặc tự lấy mẫu là vấn đề hết sức quan.
Trọng. Điều này thứ nhất là sẽ giảm được cái nguồn nhân lực y tế. Chúng ta chỉ cần có những nhân lực.
Y tế để giám sát, hỗ trợ và tình nguyện viên để hỗ trợ cho người dân. Nhưng bên cạnh đó, chúng ta.
Cũng đều biết là trong thời gian trước thì cái việc mà lây.

chúng ta cũng đều biết trong thời gian trước việc lây lan f trong lúc lấy mẫu cũng đã xảy ra ở
Bảo lại cái an toàn cho người dân trong cái quá trình mà chúng ta thực hiện test diện rộng. Và chúng.
Tôi hy vọng là với sự tham gia tự nguyện của người dân lấy mẫu và sự theo dõi giám sát hỗ trợ của.
Ngành y tế thì chúng ta cũng đảm bảo những tiêu chí về mặt kỹ thuật cũng như là số lượng lấy máu sẽ.
Tăng lên nhiều lần so với cả thời gian trước đây. Nếu mà người dân mà tự kiểm soát được mình.
Khả năng nhiễm của mình thì là hết sức là tốt, vì vậy cho nên là với người dân mà tự sử dụng.
Cái test nhanh mà đã có cung cấp mà Bộ Y tế với lại cả những cái độ nhạy, độ đặc hiệu mà được chấp.
Nhận được thì người dân nên sử dụng.